các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sinh năm 1985, là bố của bé Vân An, khi ông này có vợ con. Cả hai quen nhau khi làm cùng công ty ở thành phố Hồ Chí Minh. Sau khi vợ ông T biết được, hai vợ chồng đã ly hôn vào tháng 8 năm 2000.
Tuy nhiên, khi vừa ly hôn với vợ thì chưa đầy một tháng sau.
Ông Tê và Trang đã dọn đến cùng sống như vợ chồng.
Tại căn hộ chung cư cao cấp Sài Gòn Pearl ở phường 22 quận Bình Thạnh.
Khi ông Tê dọn về chung sống với người tình thì có bảo mẫu theo chăm sóc bé Vân An.
Nhưng chưa đầy một tháng sau thì bà Trang đã đuổi việc người bảo mẫu này.
Trong khi những lời khai của dì ghẻ vẫn đang khiến cho nhiều người phẫn nộ.
Thì mới đây, hình ảnh bé Vân An cùng với bố vui vẻ ăn mừng ngày đặc biệt.
Được cho là sinh nhật của người mẹ kế Võ Nguyễn Quỳnh Trang tiếp tục được dân mạng lan truyền.
Theo đó, hình ảnh bé Vân An ôm một bó hoa hồng lớn đang hôn má Quỳnh Trang.
Còn bố của bé thì ngồi bên cạnh cũng ôm hôn con gái.
Trên bàn còn có chiếc bánh kem hình trái tim với nhiều lời yêu thương.
Không rõ bức hình ấy chụp từ bao giờ, song nó đã khiến cho nhiều người cảm thấy xót xa.
Bởi đằng sau bức ảnh gia đình hòa hợp.
Hạnh phúc ấy là những trận đòn roi mà cháu bé phải chịu đựng trong thời gian dài.
Từ chính người dì ghẻ mà Vân An cũng từng yêu quý.
Trước đó, hình ảnh bé Vân Ngang cùng với bố và dì ghẻ cùng nhau trang trí cây thông Giáng sinh.
Cũng đã được chia sẻ trên mạng xã hội.
Nếu không có sự việc đau lòng này.
Chắc hẳn sẽ không ai chú ý đến những vết bầm tím trên tay và chân của bé Vân An.
Càng nhìn những hình ảnh này.
Mọi người càng căm giận, phẫn nộ về hành vi tàn ác của người dì ghẻ đối với cô bé 8 tuổi vô tội.
Quý vị và các bạn thân mến.
Thời nào rồi mà mẹ ghẻ còn ghét bỏ con chồng.
Đó là suy nghĩ của nhiều người khi biết đến câu chuyện đau lòng của VA.
Do biết xã hội hiện đại có nhiều cái oai oăm, nhiều mặt xấu hơn thời đại cũ.
Nhưng chắc chắn, cuộc sống càng phát triển.
Con người càng phải hành xử tiến bộ, văn minh hơn.
Tại sao vẫn còn xảy ra chuyện bánh đúc có xương kinh khủng thế?
Bây giờ có phải thời phong kiến đâu mà dì ghẻ lại làm nhục bắt con riêng của chồng nhịn đói.
Thế nhưng hình như chúng ta đã lầm.
Khi đọc câu chuyện của.
Bé xấu số ở thành phố Hồ Chí Minh.
Người ta càng ngỡ ngàng hơn khi biết dì ghẻ kia chỉ thuộc thế hệ 9X.
Mới hai mươi mấy tuổi đầu.
Cô gái trẻ trung xinh đẹp như thế.
Mà sao tâm hồn lại đen tối, độc ác như vậy?
Công tâm thì dì ghẻ.
Người bạn đời thứ hai, thứ ba của những ông bố cũng chẳng phải là vai dễ diễn.
Và chính con chồng cũng phải là vai đơn giản.
Để đơn giản hóa cuộc sống.
Dì ghẻ không được coi.
Con chồng là tài sản, là cục nợ hay là thứ vô hình.
Cứ đối xử với nó thuần túy như một đứa trẻ.
Con chồng ngoan ngoãn, dễ thương thì cuộc sống nhẹ nhàng hơn.
Còn nếu đứa trẻ nhìn mọi thứ tiêu cực, chống đối.
Thì câu chuyện lại đẩy lên cao trào theo một hướng khác.
Nhìn cô bé 8 tuổi xấu số kia rướn người hôn lên má của dì ghẻ.
Chấp nối các dữ liệu mà người thân hàng xóm kể lại.
Tôi nghĩ đó là một đứa nhóc.
Biết điều và ngoan ngoãn.
Vậy tại sao dì ghẻ không thể yêu thương nó như bất cứ đứa trẻ nào đi ngang qua đời của mình?
Người ta vẫn có câu thêm bạn bớt thù.
Đó chẳng phải là việc nên làm nhất trong cuộc sống hay sao?
Bớt một kẻ thù, bớt biết bao lo lắng.
Thêm một người bạn, thêm biết bao niềm vui.
Cuộc sống gia đình càng cần điều ấy.
Dì ghẻ kia rồi cũng có con.
Nếu con riêng thành bạn.
Thành con mình.
Chẳng phải đứa con trong tương lai của dì ghẻ cũng có thêm một chỗ dựa.
Thêm một người chị để chăm chút giúp đỡ hay sao?
Chẳng ai có thể nắm tay suốt cả ngày khi mà vắng bóng bố mẹ.
Chúng không dựa vào anh chị em thì biết trông cậy ở ai?
Còn nếu thật sự chán chường, ghét bỏ đứa con riêng kia.
Việc làm đơn giản nhất là bảo chồng trả nó về với mẹ.
Khuất mắt trông coi, hết bực trong thân.
Có vui vẻ và thoải mái hơn không?
đôi khi còn nhận được cái lời của mẹ
Còn nhận được tiếng tốt lại giúp cho mẹ con người ta đoàn tụ nữa kìa.
Liên quan đến vụ việc cháu bé Vân An 8 tuổi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh bị mẹ kế dạy dỗ bằng công cụ dẫn đến tử vong.
Ông Đặng Hoa Nam, Cục trưởng Cục Trẻ Em.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã lên tiếng.
Bất kỳ một hành vi làm nhục trẻ em nào khi được các phương tiện thông tin phản ánh.
Đặc biệt là những vụ gây thương vong nặng nề cho trẻ em.
Đều làm dậy sóng dư luận.
Xã hội xót thương, phẫn nộ.
Và yêu cầu nghiêm trị người gây ra tội ác.
Nhưng vấn đề đặt ra ở đây là làm thế nào để những chuyện quá đau lòng này không lặp lại.
Và chấm dứt các trường hợp trẻ em bị làm nhục, giả mang bởi chính cha mẹ.
Những người có trách nhiệm đạo đức và pháp lý là phải yêu thương, che chở, bảo vệ con trẻ.
Tôi càng xót xa hơn nữa khi vụ việc này xảy ra tại một chung cư cao cấp.
Có đủ các thiết chế, tổ chức, dịch vụ bảo vệ, chăm sóc trẻ em.
hành vi giả mang
Giả mang kia lại không bị tố giác kịp thời.
Ông Đặng Hoa Nam bức xúc.
Và ông cũng cho rằng những hình phạt nghiêm khắc nhất đã và sẽ được tuyên.
Nhưng vẫn còn đó những vấn đề về sự hiểu biết, tuân thủ và biết sợ pháp luật.
Trước khi xuống tay bạo hành.
Chà đạp những đứa trẻ non nớt của những người lớn tự cho mình có cái quyền.
Là bắt những đứa trẻ phải tuân thủ bằng mọi cách.
Trút cơn giận dữ, sự thù hận vô cớ lên thân thể và tinh thần của trẻ.
Tôi thật sự cảm thấy dây dứt vì những án chung thân, tử hình vừa mới năm trước.
Không được biết đến hay là không thể làm rung sợ được những người như là mẹ kế.
Và cả cha đẻ của cháu bé Vân An.
Từ sự việc đau lòng này, ông Đặng Hoa Nam đặt câu hỏi.
Trong khi đã có rất nhiều thông tin sản phẩm truyền thông hướng dẫn cách phòng ngừa phát hiện.
Và tố cáo các hành vi xâm hại, bạo hành trẻ em.
Nhưng vẫn tiếp tục có rất nhiều vụ việc trẻ em bị bạo hành dã man thương tâm.
Có hay không sự mù quáng về quan niệm một đứa trẻ ngoan ngoãn biết nghe lời?
Luôn đồng hành với roi vọt, hình phạt.
Ông Nam nhấn mạnh, mọi trẻ em đều được bảo vệ bằng pháp luật.
Mọi hành vi gây tổn hại cho trẻ em đều bị các cơ quan thực thi pháp luật xử lý.
Can thiệp bất luận là chuyện dạy con hay là dạy học trò.
Trong một xã hội văn minh, tiến bộ và pháp quyền mà chúng ta đang chung tay xây dựng.
Không thể tồn tại truyền thống hay là phương pháp giáo dục.
Dạy dỗ trẻ em bằng roi vọt, bạo hành, xúc phạm.
Một khi sự tổn hại về thể chất, tinh thần của đứa trẻ đã xảy ra.
Một khi sức khỏe, tính mạng của con trẻ đã bị cướp mất một cách oan ức.
Thì mọi sự dựa dẫm vào cái gọi là mục đích dạy dỗ.
Chỉ là ngụy biện, thậm chí để trốn tránh hình phạt pháp luật.
Cục trưởng Cục Trẻ Em cũng cho rằng.
Phải chăng hiện nay nhiều người vẫn có tâm lý ngại ngùng?
Sợ can thiệp vào việc dạy dỗ con của nhà người ta.
Trong khi đó, mọi hành vi xâm hại trẻ em dù là nguy cơ hay hiện hữu.
Thì cũng không thể là chuyện riêng của bất kỳ bậc cha mẹ hay gia đình nào.
Trách nhiệm cung cấp, xử lý thông tin, thông báo tố giác hành vi xâm hại trẻ em.
Trường hợp trẻ em bị xâm hại hoặc có nguy cơ bị bạo lực.
Bóc lột của mọi cơ quan tổ chức, cơ sở giáo dục, gia đình, cá nhân.
Đến cơ quan có thẩm quyền đã được Luật Trẻ Em năm 2016 quy định.
Cơ quan Lao động Thương binh và Xã hội, cơ quan công an các cấp.
Quỹ ban nhân dân cấp xã là những nơi có trách nhiệm và thẩm quyền tiếp nhận.
Xử lý thông tin, thông báo tố giác và phối hợp để xác minh, đánh giá.
Điều tra về hành vi làm nhục, tình trạng mất an toàn hoặc gây tổn hại.
Nguy cơ tổn hại đối với trẻ em.
Ông Đặng Hoa Nam nhấn mạnh, hiện nay Tổng đài điện thoại quốc gia bảo vệ trẻ em.
Số 111 đã được thiết lập để thường trực tiếp nhận, xử lý thông tin.
Thông báo tố giác hành vi làm nhục trẻ em.
Quy trình tiếp nhận và xử lý thông tin, thông báo tố giác mọi hành vi tác động vật lý trẻ em.
Đã được quy định cụ thể tại Nghị định số 56/2017 trên NDCP của Chính phủ.
Quý vị và các bạn thân mến, nếu như chán ghét, không muốn dạy dỗ con chồng.
Một người có ăn có học như Trang nên trả đứa bé về cho mẹ đẻ của bé.
Và nếu cần lời mách bảo nào thì hãy sống với chồng bằng tình yêu.
Và hãy sống với con của chồng bằng tình thương.

Là điều đơn giản nhưng tốt đẹp nhất mà người đến sau đều phải khắc cốt ghi tâm.
Để cuộc sống thoải mái và hạnh phúc nhất trong tầm tay.
Những tin tức mới về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Nếu thích chương trình, quý vị cũng đừng quên like, subscribe và bật chuông thông báo.
Để không bao giờ bỏ lỡ những thông tin thú vị.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.